Bệnh viện Nhi Đồng 2 Tp Hcm tiếp nhận một bé gái 4 tuổi rơi từ tầng 7 của một chung cư tại thành phố xuống đất trong tình trạng đa chấn thương.
Bé gái ở cùng mẹ nhưng ra ban công chơi và trèo qua lan can, sau đó rơi xuống đất.
Ngày 15 tháng 11 năm 2018, một bé trai 5 tuổi ở nhà cùng với ông nội tại tầng 7 của một khu chung cư ở phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Khi đang chơi ngoài ban công, cháu trèo qua lan can, rơi xuống đất nguy kịch.
Ngày 3 tháng 3 năm 2019, một bé trai 4 tuổi đang chơi đùa ngoài khu vực ban công tầng 3, tòa nhà Rice City, khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội thì bất ngờ rơi xuống đất bất tỉnh.
Tuy đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, nhưng vết thương quá nặng, cháu bé đã tử vong khi nhập viện.
Và gần đây nhất, chiều tối ngày 28 tháng 2 năm 2021, một bé gái 3 tuổi đã leo qua lan can.
Của một căn hộ chung cư ở tầng 12A, chung cư 60B Nguyễn Huy Tưởng, Thanh Xuân, Hà Nội và rơi xuống đất.
May mắn, cháu bé được một người đàn ông kịp thời đỡ nên đảm bảo được tính mạng.
Là người trực tiếp chứng kiến và ghi lại hình ảnh vụ việc, chị Nguyễn Thị Huế vẫn chưa quên giây phút nguy hiểm ấy.
Nhìn thấy bé gái treo mình lơ lửng ở ban công rồi rơi xuống đất, chị Huế chỉ biết la hét tìm kiếm sự cứu giúp của mọi người.
Quay được cái cảnh của em bé là lúc em đã trèo lên đến cái lan can ở bên trên rồi, tức là đang nằm giữa hai bên.
Nên là trong cái tình huống nó rất là nguy hiểm.
Và tôi không biết làm gì khác ngoài cái việc là đứng ở bên này để hô hét làm sao cho ai đó có thể nghe được để ra ứng cứu em bé một cách kịp thời nhất.
Trực tiếp mắt mình chứng kiến sự việc đó hiện ngay ra trước mặt mình nên là tôi cũng rất là hãi.
Sau khi sự việc xảy ra, nhiều hộ gia đình sinh sống tại chung cư 60B Nguyễn Huy Tưởng đã nhanh chóng tìm phương án phòng tránh nguy hiểm khu vực ban công cho trẻ nhỏ.
Vừa rồi thì cũng có rất là nhiều nhà trước kia là chưa lắp lưới thì bây giờ cũng đã đang lắp lưới và một số nhà thì cũng vẫn còn chưa lắp nhưng mà còn rất là ít.
Đại đa số người dân ở quanh đây đã đang lắp lưới trong vòng 1-2 ngày hôm nay.
Ngay từ khi về nhà mới là tôi đã lắp đặt lúc.

Sợ cái trường hợp mà nhà có trẻ nhỏ nên là lập tức là phải yêu cầu là gia đình chồng là phải đi lắp lưới ngay.
Sinh sống tại tầng 8 của một khu chung cư, đồng thời có hai con nhỏ, vợ chồng chị Vũ Hằng Nga đã sớm lắp đặt lưới an toàn cho khu vực ban công và cửa sổ trong nhà.
Hai con đang ở độ tuổi nghịch ngợm, thường xuyên chạy nhảy nên nếu không có phương án che chắn khu vực lan can, tai nạn rất dễ xảy ra.
Thì khi chuyển lên tầng 8 này thì với độ cao như vậy và nhà lại có bé nhỏ và chuẩn bị sinh thêm tiếp bé thứ hai thì tôi đã lắp đặt luôn cái lưới an toàn này để nhằm bảo vệ cho các bé khỏi khi vui chơi hoặc là khi mà không có sự quan sát của người lớn.
Có chơi ở ngoài ban công thì cũng sẽ rất là an toàn.
Khi mà tôi phát hiện ra cái cánh cửa sổ trong phòng ngủ cũng có một cái độ hở khiến cho trẻ em vẫn có thể lọt qua.
Thì vợ chồng.
Tôi cũng đã lắp đặt luôn cái lưới an toàn này.
Phòng ngủ ngay cạnh khu vực ban công, hai bé có thể dễ dàng tiếp cận với khu vực này.
Tuy nhiên, với việc lắp đặt sẵn hệ thống lưới an toàn, gia đình chị Na yên tâm khi để các con tự mình sinh hoạt và vui chơi trong phòng.
Đồng thời chị cho biết chi phí lắp đặt không quá tốn kém nên các gia đình có thể sử dụng để đảm bảo an toàn cho con nhỏ trong nhà.
Các bà bé cũng có sự tò mò ban công vì ban công có trồng nhiều rất nhiều cây cảnh, cây hoa.
Các bé cũng thỉnh thoảng cũng sẽ ra muốn ra ngoài tưới cây, tưới hoa hoặc là ngắm nhìn những cái mọi vật xung quanh.
Các bé sẽ.
Kể có đứng hay là vịn thì cái lưới an toàn này cũng sẽ đảm bảo là các bé sẽ không hề bị nhao ra khỏi ban công.
Mình sở hữu một căn chung cư, dù là mình dù có là thuê hay là mình mua thì cái đấy cũng trong khả năng của mình.
Cái lưới an toàn nó không.
Cái chi phí của nó là rẻ chứ không phải là đắt.
Hiện nay, việc lắp đặt lưới an toàn ở khu vực chung cư đang dần được các gia đình quan tâm hơn.
Bởi lẽ, việc trẻ con nghịch ngợm và mất kiểm soát là điều dễ xảy ra.
Việc phòng tránh là điều luôn cần thiết.
Đôi khi chỉ cần một phút lơ là, sự cố có thể xảy ra ngay lập tức.
Để giữ an toàn cho con của mình cũng như là con của bạn bè và cháu chắt các thứ đến chơi.
Hầu hết các nhà đều phải lắp dây an toàn.
Đừng để xảy ra cái trường hợp như vừa rồi.
Các bố mẹ cha em các cháu thì không chăm non thì rất là nguy hiểm.
Nói chung là cũng nên phải đặt một cái.
Nếu mà để trẻ con mà rơi từ trên kia xuống thì nói thật là kiểu ngoài nhìn cũng vẫn thấy là xót.
Ở những cái tầng cao ấy, hoặc là lan can mà chưa đủ đảm bảo an toàn thì càng phải quan tâm đến trẻ em hơn ạ.
Nhiều vụ việc trẻ nhỏ rơi từ ban công trung cư vẫn liên tiếp xảy ra.
Điều này yêu cầu các bậc phụ huynh.
Cần quan tâm hơn nữa đến công tác an toàn tại các khu vực nhạy cảm của một căn hộ chung cư nói riêng và nhà cao tầng nói chung.
Cái lưới an toàn nó chỉ là một phần.
Nhưng mà cái việc thiết kế ban công thế nào cho nó đảm bảo cái tiêu chuẩn và cái an toàn của Bộ Xây dựng đưa ra cũng là một điều hết sức quan trọng.
Đặc biệt là ban công ở thời điểm hiện tại thì người ta thường là có thêm những cái phần tường để người ta tăng thêm cái tính thẩm mỹ cho cái mặt đứng của kiến trúc.
Và chính cái phần tường đấy nó làm giảm cái độ cao thực.
Tế của cái ban công đi.
Bởi vì độ cao thực tế của ban công nó tối thiểu theo quy chuẩn của Bộ Xây dựng nó phải là 1,4 m.
5 ngày sau khi xảy ra vụ việc, ban công nhà bé gái 3 tuổi ở tầng 12A, chung cư 60B Nguyễn Huy Tưởng đã được lắp lưới bảo vệ.
Sự phòng vệ có thể coi là muộn, nhưng dẫu sao còn hơn là không.
Trên thực tế, lưới an toàn có giá thành không đắt trên thị trường và không khó để lựa chọn một loại lưới tốt, hợp túi tiền.
Ngày xưa thì thay bằng cái hệ thống lưới an toàn này thì ngày xưa là bằng những hệ thống chuồng cọp bằng sắt thép rất là kiên cố.
Thì đúng là nó sẽ có những hạn chế về mặt là cứu nạn cứu hộ trong những trường hợp như là hỏa hoạn.
Nhưng bây giờ với cái thiết kế của lưới an toàn hiện tại thì cái việc mà xảy ra hỏa hoạn hay cứu nạn cứu hộ thì cũng được xử lý rất là đơn giản.
Bởi vì với cái lưới an toàn này thì chỉ cần một cái kìm chúng ta bấm một phát, cắt một phát là nó đã có thể giải quyết được vấn đề rồi.
Lưới an toàn này thì lắp đặt rất là đơn giản. Bộ phận chính của lưới an toàn nó chỉ có là cái thanh nhôm định hình và cái lưới và những cái bu lông.
Thì chỉ cần bắn cái thanh nhôm vào và căng dây là xong.
Từ năm 2018, Bộ Xây dựng đã ban hành quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nhà ở và công trình công cộng an toàn sinh mạng và sức khỏe.
Các yêu cầu kỹ thuật về ban công chung cư đã được nghiên cứu, cân nhắc nhằm đảm bảo an toàn, phù hợp với điều kiện khí hậu, môi trường ở Việt Nam.
Đồng thời đảm bảo khả năng cứu nạn, cứu hộ và tự thoát nạn khi xảy ra cháy.
Tuy nhiên, việc sử dụng ban công, lô ra, đặc biệt ở những gia đình có con nhỏ, cần được mỗi cá nhân, gia đình quan tâm hơn nữa để tránh những tai nạn đáng tiếc.